Thông tin từ Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tại cảng Cát Lái hiện có khoảng 1.100 container phế liệu nhập khẩu không đạt chất lượng đang chờ tái xuất.
Sau hơn 4 tháng thực hiện kiểm tra, phân loại phế liệu tồn đọng tại cảng Cát Lái, Hội đồng xử lý hàng hóa tồn đọng đã thống kê được có khoảng 1.100 container phế liệu không bảo đảm chất lượng.
Phế liệu này là màng nhựa, bao bì chưa băm cắt, còn lẫn tạp chất, rác thải, được các doanh nghiệp nhập khẩu về cảng Cát Lái đầu năm 2019.
Nhưng doanh nghiệp không đến làm thủ tục nhận hàng. Cơ quan chức năng đã mất nhiều thời gian để xử lý, phân loại số phế liệu nhằm tránh ảnh hưởng đến môi trường.
Hiện Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 đang yêu cầu hơn 10 hãng vận tải tàu vận chuyển phải tái xuất hết số phế liệu này.